Tỉnh đã qua 2 tuần chưa ghi nhận F trong nước thứ phát.
tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là bốn mươi bốn sáu trăm ba mươi bảy chín trăm mười một liều
Trong đó tiêm một mũi là 34 155 519 liều.
Tiêm mũi 2 là 10.482.392 liều.
Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết, tính từ 18 h ngày 3 tháng 10 đến 6 h ngày
Bốn tháng 10 trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 6 ca dương tính mới.
Trong đó có 4 ca tại khu phong tỏa và 2 ca tại khu cách ly.
Và đó là thông tin tổng hợp về tình hình dịch bệnh trên cả nước.
Còn tại tỉnh Sóc Trăng vào sáng ngày 3 tháng 10.
Tỉnh đã đón hàng nghìn người dân từ ngoài tỉnh về địa phương.
Giám đốc công an tỉnh đã trực tiếp chỉ đạo và hướng dẫn người dân từ vùng dịch trở về nơi tập trung.
Để chủ động đón tiếp người dân, công an tỉnh và các ban ngành trong tỉnh.
Đã đưa bà con về tập trung tại trung tâm.
Văn hóa hồ nước ngọt.
Sau đó phân chia thành từng đoàn đưa người dân về các tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau.
Riêng Sóc Trăng, bà con được đưa về khu cách ly tập trung tại các huyện, thị xã, thành phố.
Với sự chủ động, nỗ lực của lực lượng công an cùng các ban ngành.
Bà con khi trở về quê đã nhanh chóng được đưa vào cách ly.
Không để tình trạng bà con tập trung và chờ đợi.
Ngành y tế cũng đã có phương án xét nghiệm nhanh nhất để bóc tách F.
Khẩn trương huy động toàn bộ lực lượng xét nghiệm.
Sau khi đã bố trí giải quyết vấn đề ăn nghỉ sinh hoạt cho bà con.